Tại Nghệ An, với kinh nghiệm thâm canh lâu năm của bà con nông dân nên cây lạc vụ đông năm nay ở các huyện như Nghi Lộc, Diễn Châu vẫn bảo đảm năng suất và cho thu nhập cao.
Bình quân mỗi hectare lạc đông cho thu nhập từ 65 đến 70 triệu đồng, cao gấp đôi so với một số cây trồng khác.
Vụ đông năm 2018, bà con nông dân ở huyện Diễn Châu sản xuất được 1.300 tấn lạc giống.
Số diện tích này không chỉ bảo đảm đủ lượng lạc giống cho 3.000 hecta lạc vụ xuân trên địa bàn huyện mà còn cung cấp nguồn giống cho nhiều địa phương trong và ngoài tỉnh.